Theo bản tin dịch COVID-19 tối nay của Bộ Y tế cho biết, ngày hôm nay nước ta đã có 6.945 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi lên hơn 154.600 ca.
Về tình hình lây nhiễm, ngày hôm nay cả nước ghi nhận thêm 10.266 ca mắc mới, đã giảm 942 ca so với ngày hôm qua.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh vẫn là địa phương có số bệnh nhân mới cao nhất với 4.251 ca.
Trong sáng nay, Bộ Y tế đã tổ chức lễ tiếp nhận hơn 501.000 liều vaccine AstraZeneca do chính phủ Ba Lan viện trợ cho Việt Nam phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và trong ngày đầu tăng cường giãn cách xã hội, thành phố Hồ Chí Minh đã giảm tới 85% lượng phương tiện lưu thông.
Và đây là thông tin đáng chú ý tại buổi họp báo về tình hình phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Đây được xem là tín hiệu đáng mừng cho thấy.

Đây là chốt kiểm dịch liên quận giữa Bình Thạnh và Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ 0 giờ ngày 23 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các sở ban ngành và Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức, các quận, huyện tổ chức thực hiện triệt để, nghiêm ngặt, quyết liệt, hiệu quả, tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó có biện pháp siết chặt kiểm tra, kiểm soát người dân ra đường.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì tại một số các cái chốt kiểm dịch như thế này ngày hôm nay đã giảm lượng người.
Dân ra đường rất là nhiều.
Thay vào đó là chỉ còn các phương tiện xe vận tải chở các hàng hóa nhu yếu phẩm cũng như là xe taxi chở người bệnh tới bệnh viện hoặc là xe cứu thương.
Xe máy thì đã giảm hẳn so với trước đây.
Thực hiện theo bắt đầu từ ngày 0 giờ ngày 23 ngày hôm nay thì đến giờ phút này thì cái lượng xe lưu thông trên đường so trong cái thời gian trước ngày 23 thì lượng xe là giảm rất là nhiều.

Trong giai đoạn tăng cường giãn cách xã hội này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đặt người dân làm trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Đây cũng là trách nhiệm, nghĩa vụ và quyền lợi của mỗi người dân để bảo vệ sức khỏe cho chính mình, gia đình mình và cộng đồng.
Vì vậy, bên cạnh việc tự giác chấp hành nghiêm quy định chống dịch đã đề ra, thì cơ quan chức năng cũng siết chặt hơn các điều kiện nhóm đối tượng được phép lưu thông. Theo như em thấy thì là đợt giãn cách lần này thì siết chặt cho mọi người ra đường hơn thì em thấy là hợp lý. Tại vì khi mà mọi người ra đường nhiều quá thì khả năng lây nhiễm nó tăng rất là cao. Dưới tư cách người dân thì em nghĩ là người dân và chính phủ thì tất nhiên là phải đồng lòng với nhau.
Dập được dịch. Sau hai lần đã siết rồi thì lần này chắc chắn là phải siết hơn là một chuyện mà hiển nhiên để mình có thể dập tắt được cái đợt dịch này.
Em cũng hy vọng là chắc chắn là nó sẽ phải, mình sẽ phải dập được bằng mọi giá.
Và đời sống của người dân sẽ được quay lại sau cái đợt siết chặt này.
Sự kỳ vọng của chị Hoàng Lan Anh ở thành phố Thủ Đức vừa rồi cũng chính là sự kỳ vọng của mọi người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời cũng là quyết tâm, là mục tiêu mà cả hệ thống chính trị Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và nhiều tỉnh thành khác trên cả nước đang phấn đấu.
Để đạt được.
Thành phố Đà Nẵng cũng đang bước vào giai đoạn nước rút, tận dụng triệt để thời gian vàng 3 ngày sắp tới, tiếp tục phong tỏa chặt và xét nghiệm rộng.
Cả ngành y tế đã và đang dồn tổng lực cho công tác này.
Tuy nhiên thì trong quá trình xét nghiệm đã nảy sinh nhiều vụ việc đáng buồn.
Một số người dân đã dùng mọi cách để trốn tránh, thậm chí là nhờ người đi xét nghiệm thay.
Và những hành vi này cần lên án và có biện pháp tuyên truyền xử lý để kịp thời chấn chỉnh.
Qua hai đợt, từ ngày 16 đến ngày 22 tháng 8, ngành y tế đã xét nghiệm hơn 730.000 mẫu.
Đây là chiến dịch xét nghiệm cộng đồng lớn nhất, nhanh nhất và phát hiện F0 trong cộng đồng lớn nhất.
Để chiến dịch xét nghiệm đạt hiệu quả cao, việc chọn đúng đối tượng lấy mẫu có yếu tố quyết định.
Thế nhưng thực tế tại Đà Nẵng những ngày qua vẫn có diễn ra tình trạng né tránh xét nghiệm hoặc nhờ người xét nghiệm thay.
Trong khi bản thân nằm trong diện liên quan đến chuỗi lây nhiễm có nguy cơ cao.
Ví dụ như trong công tác kê khai các hộ dân trong các nhân khẩu gia đình.
Thì người ta cũng kê khai bớt lại hoặc là tìm đủ mọi cái lý do mà né tránh việc xét nghiệm.
Tuy nhiên mà qua công tác nắm địa bàn và đặc biệt công tác phối hợp với tổ dân phố.
Thì cảnh sát khu vực đã xác định được những trường hợp nào.
Từ đó là báo cáo ban chỉ huy công an phường.
Từ đó có biện pháp phối hợp với lại lực lượng khu dân cư tiếp tục.
Đối với những người có cái tư tưởng không muốn xét nghiệm thì trước mắt là chúng ta làm tốt.
Công tác tuyên truyền, vận động người dân tự xét nghiệm.
Trong trường hợp người dân mà cố tình trốn tránh việc xét nghiệm thì sẽ lập biên bản xử lý.
Về cái hành vi vi phạm từng hành vi cụ thể và sau đó buộc người đó phải thực hiện cái biện pháp xét nghiệm.
Rút kinh nghiệm từ hai đợt lấy mẫu trước đó.
Tổ Covid cộng đồng liên tục xuống địa bàn, rà soát từng đối tượng lấy mẫu.
Đảm bảo phương châm đủ, đúng, tránh sót lọt và áp dụng nhiều cách làm hay.
Hạn chế thấp nhất số lượng người lấy mẫu cùng thời điểm.
Khi mà nhận được cái danh sách xét nghiệm của bên trạm y tế đưa xuống.
Thì rà soát trước tên là những người mà thường xuyên đi xa nhà.
Đi xa đó, đi làm việc xa đó là những người đó là ưu tiên đầu tiên.
Rồi bắt đầu những người khác là tiếp tục.
Luân phiên nhau, luân chuyển nhau trong gia đình.
Lấy mẫu xét nghiệm y tế hôm nay và những hôm trước.
Chúng tôi.
Thông qua Zalo một lần là bà con biết thời gian, địa điểm.
Sau cái tổ 58 này thì còn một cái tổ 64 nữa.
Chúng tôi chưa thông báo.
Nửa giờ người ta mới đến, lần lượt đến.
Để bảo đảm cái quy định về giãn cách.
Bắt đầu từ ngày 22 tháng 8.
Nhiều địa phương đã tiến hành lấy mẫu toàn dân lần thứ ba.
Từ kết quả 3 đợt xét nghiệm.
Thành phố sẽ có đầy đủ cơ sở đánh giá.
Từ đó quyết định các biện pháp phòng chống dịch giai đoạn tiếp theo.
Công an cơ sở sẽ tăng cường phối hợp với các ngành kiểm tra.
Rà soát thật kỹ, không để tái diễn tình trạng nêu trên.
Ngoài ra, người dân cần nâng cao tinh thần tự giác.
Chỉ có tự giác, tự ý thức mới có thể bảo vệ bản thân.
Gia đình và cộng đồng trước dịch bệnh.
Thực hiện quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Ngày hôm nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Hội đồng tư vấn đặc xá năm 2021.
Đã chủ trì cuộc họp của hội đồng xem xét các trường hợp phạm nhân đủ điều kiện đặc xá.
Để trình Chủ tịch nước xem xét quyết định.
Tham dự cuộc họp về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên thường trực Hội đồng Tư vấn đặc xá năm 2021.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Để đảm bảo cho công tác đặc xá năm 2021 thành công.
Hội đồng tư vấn đặc xá có trách nhiệm rất lớn trong việc ra soát.
Xem xét tất cả các trường hợp.
Đảm bảo công khai, minh bạch, công bằng, đúng đối tượng.
Đồng thời khẩn trương chỉ đạo, tích cực triển khai đúng tiến độ đề ra.
và đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Ngay sau khi có quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước.
Cơ quan thường trực Hội đồng tư vấn đặc xá Bộ Công an.
Đã báo cáo Chủ tịch Hội đồng tư vấn đặc xá ban hành hướng dẫn.
Và thành lập ban chỉ đạo về đặc xá.
Thường trực Hội đồng tư vấn đặc xá kịp thời ban hành các văn bản hướng dẫn.
Xây dựng phần mềm về đặc xá cấp cho các cơ sở giam giữ.
Có người thuộc diện đặc xá đợt này, quyết định ban hành tổ chức.
Lề lối làm việc của các tổ chuyên viên, tổ thẩm định liên ngành.
Tư vấn đặc xá năm 2021.
Bộ Công an đã tổ chức các lớp tập huấn cho cán bộ làm công tác đặc xá.
Khẩn trương giả soát hồ sơ đề nghị đặc xá, đảm bảo công khai.
Minh bạch, đúng đối tượng, đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Phối hợp với các cơ quan truyền thông tuyên truyền về quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Và hướng dẫn của hội đồng tư vấn đặc xá.
Bộ Công an chỉ đạo các địa phương xây dựng kế hoạch bám sát nội dung được phân công.
Chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo tốt công tác đặc xá ở địa phương, đơn vị mình.
Cơ quan thi hành án, công an cấp huyện, trại tạm giam đang nỗ lực triển khai đúng quy định.
Đồng thời có kế hoạch tiếp nhận, tham mưu cho chính quyền địa phương.
Làm tốt công tác giúp đỡ người được đặc xá về tái hòa nhập cộng đồng, hạn chế tái phạm.
Tại cuộc họp, Bộ Công an đã báo cáo danh sách phạm nhân đủ điều kiện đặc xá.
Danh sách phạm nhân không đủ điều kiện đặc xá.
Để các thành viên Hội đồng tư vấn đặc xá năm 2021 xem xét cụ thể từng trường hợp.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an đã chủ trì buổi gặp mặt.
Động viên đoàn y bác sĩ Bệnh viện 198 và Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Tăng cường hỗ trợ cho tp hcm chống dịch covid mười chín.
Và đây là lần thứ ba trong vòng hơn một tháng qua.
Bộ Công an tăng cường lực lượng y tế công an nhân dân cho các tỉnh thành phía Nam.
Tham gia đợt tăng cường lần này, đoàn cán bộ y tế Công an Nhân dân.
Gồm 83 y bác sĩ, cán bộ y tế, toàn bộ lực lượng trước khi lên đường làm nhiệm vụ.
Đều đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính và tập huấn các kiến thức chuyên môn cần thiết liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Nhiệm vụ của lực lượng y tế công an nhân dân lần này là thu dung.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín tại bệnh viện giã chiến của Bộ Công an.
Chúng tôi cũng rất là thương, thương các đồng nghiệp, thương bệnh nhân.
Bệnh viện có cái đợt phát động phong trào như thế này.
Chúng tôi nghĩ mình sẽ đi, mình sẽ cống hiến.
Mình sẽ sát cánh cùng các đồng nghiệp, chia sẻ khó khăn.
Để giúp đỡ được các đồng nghiệp.
Chút nào thì hay chút đấy.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao lòng quyết tâm.
Tinh thần sung phong tình nguyện của các y bác sĩ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp trên địa bàn cả nước.
Nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Nhiệm vụ trách nhiệm của đoàn cán bộ y bác sĩ tình nguyện y tế công an nhân dân.
Sẽ hết sức nặng nề, do đó phải đoàn kết nỗ lực cao nhất.
Để phối hợp với các lực lượng chức năng của địa phương.
Trong việc phòng chống, ngăn chặn dịch covid mười chín.
Mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng công an.
Là lá chắn trên trận tuyến phòng chống dịch.
Là thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh chính trị.
Bảo đảm bình yên cuộc sống cho người dân.
Đợt ra quân lần này, lần xuất quân này.
Những cái thời điểm nóng bỏng nhất.
Dân cần chúng ta nhất, đồng chí đồng đội cần chúng ta nhất.
Ngoài cái bản lĩnh, cái trách nhiệm.
Mang trên mình hai màu áo.
Công an nhân dân.
Màu áo của người thầy thuốc, áo trắng.
Thì rất cần kiến thức.
Chúng ta hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn tin tưởng rằng.
Lực lượng y tế công an nhân dân sẽ phát huy cao nhất.
Tinh thần trách nhiệm, y đức của người thầy thuốc.
Những phẩm chất cao quý của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đem hết tâm huyết, sức lực, tài trí của mình.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an giao phó.
Theo kế hoạch, ngày 24 tháng 8.
Đoàn sẽ lên đường vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiếp nhận, chuẩn bị vận hành bệnh viện giã chiến của Bộ Công an.
Tại huyện Nhà Bè.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát đến nay.
Lực lượng công an tiếp tục khẳng định vai trò nòng cốt.
Là một trong những lực lượng trọng yếu tuyến đầu.
Trên mặt trận phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh các lực lượng tại chỗ.
Bộ Công an đã chi viện hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ.
Và hơn 1.500 học viên tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa phương từ phía Nam.
Và kịp thời cùng với các cấp công an cơ sở.
Đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn xã hội trong vùng có dịch.
Không để xảy ra tình trạng chặt ngoài lỏng trong.
Và để tiếp tục giúp đỡ nhân dân.
Để người dân yên tâm ai ở đâu ở yên đó.
Cùng với chính quyền địa phương.
Thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Và trong chiều ngày hôm nay.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã có cuộc trao đổi với Trung tướng Tô Ân Sô.
Tránh văn phòng Bộ Công an.
Về kế hoạch cụ thể của Bộ.
Trong đợt chi viện lực lượng tiếp theo cho các địa phương khu vực phía Nam? Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây. Xin cảm ơn đồng chí Trung tướng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí ạ, đến thời điểm này thì Bộ Công an đã có sự chi viện lực lượng như thế nào?
Cho các địa phương khu vực phía Nam.

Đầu tiên đã thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương tại phía Nam để kịp thời nắm tình hình, tham mưu đề xuất với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch bệnh covid 19.
Trong việc thực hiện chiến lược.
Kế hoạch phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh các lực lượng tại chỗ.
Bộ Công an đã tăng cường.
Gần 600 cán bộ y tế.
Tham gia điều trị bệnh nhân covid 19.
Đã chi viện hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ.
Và hơn 1.500 học viên.
Các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa phương phía Nam.
Thực hiện triệt để, nghiêm ngặt hơn nữa.
Các cái biện pháp giãn cách xã hội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Thì những ngày qua, Bộ Công an đã chỉ đạo.
Tiếp tục tăng cường hơn 500 cán bộ.
Thuộc các lực lượng an ninh.
Cảnh sát cơ động.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội.
Lực lượng hậu cần, y tế.
Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh.
Cho các địa phương phía Nam.
Thưa đồng chí Trung tướng, vậy.
Những nhiệm vụ trọng tâm mà lực lượng công an.
Sẽ tập trung thực hiện để đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch.
Và thể hiện vai trò là thanh bảo kiếm.
Trong đảm bảo an ninh an toàn xã hội.
Thì sẽ như thế nào? Đồng chí Trung tướng có thể chia sẻ.
Một cách cụ thể hơn ạ.
Việc kịp thời tổ chức các lực lượng tham gia.
Cùng các cấp công an cơ sở.
Đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn xã hội trong vùng có dịch.
Diễn biến phức tạp là rất cần thiết.
Đặc biệt trong lúc này.
Như là việc tăng cường.
Tham gia các kíp, các tổ tuần tra.
Kiểm soát, phối hợp.
Với các cơ quan chức năng tăng cường bám sát.
Địa bàn kiểm soát chặt chẽ.
Việc thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Và các cái giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Cán bộ chiến sĩ chi viện.
Tại các địa bàn phía Nam.
Sẽ tham gia cùng các lực lượng công an cơ sở.
Để tăng cường công tác nắm tình hình.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hoàn thiện, đưa vào hoạt động có hiệu quả.
Thân thiện, dễ sử dụng.
Đối với app ứng dụng khai báo y tế.
Kết nối với hệ thống.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để xác thực thông tin, kiểm soát.
Người qua vùng dịch, nắm chắc tình hình.
An ninh tại các khu công nghiệp.
An ninh trong công nhân.
An ninh trong các khu dân cư.
Chủ động các biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn đình công, lãn công.
Biểu tình gây rối.
Gây mất an ninh trật tự.
Gây bất ổn xã hội.
Phối hợp với công an địa phương.
Làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát.
Hỗ trợ nhu yếu phẩm cho người dân.
Thành lập bệnh viện dã chiến.
Với quy mô 300 giường bệnh.
Để điều trị bệnh nhân COVID-19.
Là cán bộ chiến sĩ lực lượng công an.
Và nhân dân.
Quan trọng nhất là mỗi cán bộ chiến sĩ sẽ thực sự là.
Một điểm tựa vững chắc cho nhân dân.
Trong thời điểm dịch bệnh hiện nay đúng không ạ?
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí Trung tướng đã dành thời gian.
Cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Mến, hình ảnh những chiến sĩ công an không quản nắng mưa.
Cùng với các lực lượng trên tuyến đầu chống dịch.
Đã khiến cho nhiều người xúc động.
Làm việc với trách nhiệm là điều ai cũng hiểu.
Thế nhưng thực hiện nó bằng cả trái tim.
Thì sẽ lan tỏa những điều tốt đẹp đến mọi trái tim.
Và hình ảnh một thượng úy công an.
Giữa trưa nắng, ngồi bệt dưới đất.
Bên cạnh là hàng loạt rau củ quả thực phẩm.
Được bày ngăn nắp, chăm chú.
Vừa đếm vừa ghi chép.
từng phần từng phần từng phần từng phần
Để chia cho mỗi hộ dân và một tờ giấy.
Để không hộ nào bị thiếu hay thừa.
Được chia sẻ trên mạng xã hội.
Đã tạo được ấn tượng về sự tận tâm.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Hình ảnh rất đỗi bình dị này.
Được chia sẻ và nhận được nhiều bình luận.
Từ cư dân mạng.
Đúng tinh thần, lúc dân cần.
Lúc dân khó có công an.
Hình ảnh các chiến sĩ trong mùa dịch.
Làm ấm lòng bao người.
Thật ấm lòng người chiến sĩ áo xanh.
Cầu mong tất cả đều được.
Bình yên trong cuộc sống.
Làm đẹp tình người.
Với bà con nơi vùng đất dịch bệnh.
Công an là thế.
Gần dân và gắn bó với nhân dân.
Trong thời khắc này.
Và còn rất nhiều bình luận.
Đã thể hiện sự xúc động.
Trước sự tận tụy, trách nhiệm.
Đến đáng yêu của chiến sĩ công an.
Nhưng với thượng úy.
Trong bức ảnh Nguyễn Thanh Lam.
Công an phường Hòa Cường Bắc.
Quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Thì khi làm những việc này.
Anh chỉ nghĩ đơn giản.
Dù là nhiệm vụ của lực lượng công an.
Hay kiêm nhiệm tất cả mọi việc của tổ dân phố.
Khi người dân cần.
Anh sẽ thực thi bằng cả tấm lòng.
Và trách nhiệm của mình.
Bởi đó là tinh thần của người chiến sĩ công an nhân.